Khi thiên tai xảy ra khốc liệt ở cả ba miền Bắc Trung Nam.
Tuy nhiên, bằng sự nỗ lực vươn lên, vượt qua trở ngại, thách thức.
Kết thúc năm 2018, ngành nông nghiệp vẫn đạt mức tăng trưởng 2,8.
Xuất khẩu nông lâm thủy sản vượt đạt 40 tỷ đô la Mỹ.
Đây cũng là mức xuất khẩu nông sản cao nhất từ trước tới nay.
Năm 2018 được ghi nhận là một năm có nhiều biến động về thời tiết.
Với 13 cơn bão, 4 cơn áp thấp, cùng với đó là mưa lớn, lũ ống, lũ quét.
Xảy ra trên diện rộng ở khắp các vùng miền của cả nước.
Tổng thiệt hại do thiên tai là 20 tỷ đồng.
Trong đó nông nghiệp là lĩnh vực chịu tổn thất nặng nề nhất của thiên tai.
Bên cạnh khó khăn về thiên tai là những rào cản về thị trường ngày càng khắt khe hơn.
Là những thách thức không hề nhỏ đối với nông nghiệp Việt Nam.
Tuy nhiên, vượt lên tất cả những khó khăn, thách thức kể trên.
Cả hệ thống chính trị, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ và các bộ ban ngành.
Các tỉnh, thành phố, các thành phần kinh tế, bà con nông dân đã vào cuộc quyết liệt.
Tập trung để thực hiện khắc phục hậu quả thiên tai, ổn định đời sống cho người dân.
Sản xuất nông nghiệp đã chuyển mạnh theo hướng chất lượng và giá trị gia tăng.
Sản xuất sạch, ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp hữu cơ được quan tâm phát triển.
Góp phần ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, giải quyết việc làm.
Giảm nghèo và nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Sức sản xuất nông nghiệp Việt Nam tiếp tục được củng cố tăng cường.
Và có những nét biểu hiện rất mới, tầm thức hội nhập.
Thế còn về nông dân thì cái điểm nổi bật là nhận thức của nông dân chúng ta thay đổi.
Chúng ta không còn nông dân ở mảnh ruộng rất nhỏ, đành rằng hiện nay tổ chức sản xuất chúng ta.
Vẫn dựa trên quy mô hộ là phần đông, nhưng nông dân của chúng ta đã trưởng thành.
Rất nhiều mô hình trang trại, nhiều nông dân đã liên kết với.
Thành cái hợp tác xã mới liên kết với doanh nghiệp và tiếp thu khoa học kỹ thuật.
Những hình ảnh người nông dân chúng ta làm nông nghiệp, áp dụng khoa học công nghệ.
Thậm chí hiện nay rất nhiều mô hình nông dân từ trang trại đến hợp tác xã làm nông nghiệp hữu cơ.
Thì cho thấy rằng sự trưởng thành về nhận thức, về tiếp thu khoa học công nghệ.
Thứ hai nữa là về thu nhập của người nông dân rất phấn khởi.
Năm 2018 chúng tôi ước nó sẽ vào khoảng con số 36 đến 37 triệu.
Theo số liệu của.
Cục Thống kê, năm 2018, khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản đạt mức tăng trưởng 3,7.
đây là mức tăng trưởng cao nhất trong giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười tám
Đến hết năm 2018, nước ta đã có 10 nhóm mặt hàng xuất khẩu đạt kim ngạch từ 1 tỷ đô la một năm trở lên.
Năm mặt hàng gồm tôm, trái cây, hạt điều, cà phê và đồ gỗ đạt kim ngạch 3 tỷ đô la một năm.
Năm 2008, chỉ hai mặt hàng đạt kim ngạch 3 tỷ đô la.
Nông sản Việt hiện đứng thứ hai ở Đông Nam Á.
và đứng thứ 15 thế giới, xuất khẩu tới 180 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Gạo vẫn là mặt hàng xuất khẩu chủ lực của nông nghiệp Việt Nam.
Năm 2018, kim ngạch xuất khẩu gạo gần 3 tỷ đô la với giá gạo xuất khẩu bình quân đạt 503 đô la một tấn.
Cơ cấu chủng loại gạo xuất khẩu của Việt Nam đã chuyển dịch tích cực, tăng dần gạo thơm, gạo nếp, gạo trắng chất lượng chung cao.
Hiện lượng gạo thơm xuất khẩu của Việt Nam, jasmine gạo chất lượng trung cao.
Chiếm 24% về lượng.
Và 28% về giá trị.
Gạo nếp chiếm 13% về lượng và 12% về giá trị.
Gạo trắng chất lượng thấp giảm dần, hiện chỉ còn chiếm tỷ trọng hơn 2% tổng lượng gạo xuất khẩu trong năm 2015.
Do đó lượng gạo xuất khẩu tăng ít nhưng giá trị xuất khẩu lại gia tăng so với cùng kỳ những năm trước đây.
Bên cạnh mặt hàng gạo, mặt hàng rau quả và trái cây cũng có những bứt phá mạnh mẽ.
Xuất khẩu rau quả và trái cây đã vượt xuất khẩu dầu thô.
Nếu như năm 2012, mặt hàng này mới chỉ đạt 805 triệu đô la.
Thì đến năm 2017, xuất khẩu rau quả và trái cây đã đạt con số 3,4 tỷ đô la và năm 2018 đạt 40 tỷ đô la.
Giá trị xuất khẩu tăng trưởng 15 25% mỗi năm.
Mười tám cũng ghi nhận sự vươn lên mạnh mẽ của ngành hàng thủy sản với kim ngạch xuất khẩu đạt 9 tỷ đô la, tăng 8,4.
Trong đó cá tra đạt 2,26 tỷ đô la, tăng 26.
Cá ngừ 675 triệu đô la, tăng 13,6.
Cá khác 1,52 tỷ đô la, tăng 15,5.
Hiện nay là cái tổ chức liên kết sản xuất đã được tăng cường.
Và công tác kiểm tra chất lượng sản phẩm, rồi là công tác chế biến, thu mua chế biến.
Ngoài những cái sản phẩm cá phi lê truyền thống thì chúng ta đã có rất nhiều những cái sản phẩm giá trị gia tăng.
Đối với cá tra hiện nay chúng ta có điểm đến có cả hàng trăm các cái sản phẩm chế biến giá trị gia tăng từ cái nguyên liệu cá tra phi lê.
Ngoài ra là các cái phụ phẩm.
Của cá tra hiện nay cũng đã được các doanh nghiệp đầu tư nghiên cứu và phát triển thành các sản phẩm có giá trị khác.
Năm 2018, giá trị sản xuất thủy sản đạt gần 228.140 tỷ đồng, tăng 7,7% so với năm 2017.
Tổng sản lượng đạt khoảng 7,74 triệu tấn, tăng 7,2.
Trong đó sản lượng khai thác đạt 3,59 triệu tấn, tăng 6%, nuôi trồng đạt 4,15 triệu tấn, tăng 8,3.
So với chỉ tiêu tại phương án tăng trưởng năm 2018 của Bộ, giá trị sản xuất vượt 2,4%, tổng sản lượng vượt 3%.
Trong đó sản lượng khai thác vượt 2,4, sản lượng nuôi trồng vượt 3,6.
Cùng với thủy sản, lâm nghiệp cũng là lĩnh vực tạo được nhiều dấu ấn trong năm 2018.
Tốc độ tăng giá trị sản xuất ngành lâm nghiệp đạt 6,12%, giá trị xuất khẩu lâm sản đạt hơn 9,3 tỷ đô la.
Tăng 15,9% so với năm 2017, chiếm hơn 23% giá trị xuất khẩu của.
Các ngành hàng thuộc ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Thị trường xuất khẩu lâm sản tập trung chủ yếu tại năm thị trường chính gồm Hoa Kỳ, Nhật Bản, EU, Trung Quốc và Hàn Quốc.
Chiếm khoảng 87,33% kim ngạch xuất khẩu lâm sản.
Cùng với sản xuất nông nghiệp năm 2018, phong trào xây dựng nông thôn mới tiếp tục tạo sức lan tỏa cao.
Trở thành phong trào sâu rộng với sự tham gia vào cuộc của cả hệ thống chính trị, người dân, bộ mặt nông thôn có nhiều đổi mới, văn minh hiện đại hơn.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến thời điểm này, cả nước đã có 3.542 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Năm 2018, thu nhập bình quân hộ gia đình ở nông thôn đã đạt trên 130 triệu đồng, góp phần quan trọng vào xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống của người dân vùng nông thôn.
Đối với một số mục tiêu khác từ vấn đề tăng thu nhập cho người dân, tiêu chí bình quân một xã cũng như là giảm số xã dưới 5 tiêu chí.
Thì cơ bản chúng ta đã tiệm cận được mục tiêu của cả giai đoạn 2016-2020, ví dụ như là số.
Năm tiêu chí đến thời điểm này chúng ta đã giảm được xuống 80 xã và khả năng là đến tháng 6 2019 chúng ta sẽ xóa được các xã dưới 5 tiêu chí. Năm 2018 đánh dấu một năm ngành nông nghiệp tiếp tục tạo được dấu ấn, thu hút các doanh nghiệp lớn đầu tư vào ngành.
Số lượng doanh nghiệp nông nghiệp đã tăng lên trên 7.600 doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Nhiều doanh nghiệp đã trở thành nòng cốt của chuỗi giá trị nông sản và sản xuất nông nghiệp công nghệ cao, phát triển thị trường.
Bên cạnh đó, với việc đẩy mạnh áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất nên năng suất sản lượng cây trồng vật nuôi được nâng lên.
Tại khắp các địa phương trên cả nước, các mô hình ứng dụng công nghệ cao và sản xuất được hình thành.
Giúp giảm được thiệt hại do thiên tai và góp phần nâng cao thu nhập cho người dân, tạo nền tảng cho ngành nông nghiệp phát triển bền vững.
Từ những kết quả đạt được của năm 2018, năm 2019.
Ngành nông nghiệp tiếp tục triển khai những giải pháp cụ thể để đẩy nhanh quá trình tái cơ cấu nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Cùng với việc giúp người dân nỗ lực khôi phục lại sản xuất do thiên tai.
Năm 2019, công tác tổ chức lại sản xuất theo chương trình cơ cấu lại nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới tiếp tục được triển khai.
Qua đó nhằm thu hút được các thành phần kinh tế tham gia đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Tạo sức bật quan trọng cho khu vực nông nghiệp trong bối cảnh cạnh tranh hội nhập mạnh mẽ của nền kinh tế.
Với lĩnh vực lâm nghiệp, ngành tiếp tục thực hiện chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Phấn đấu tốc độ tăng giá trị sản xuất lâm nghiệp đạt từ 5,5 tới 6%.
Giá trị xuất khẩu đồ gỗ và lâm sản đạt trên 10,5 tỷ đô la.
Giảm ít nhất 10% số vụ vi phạm và giảm ít nhất 20% diện tích rừng bị thiệt hại so với năm 2017.
Tổng cục Lâm nghiệp đặt mục tiêu tỷ lệ che phủ rừng toàn quốc đạt 41.
Đặc biệt sẽ tiếp tục triển khai đồng bộ quyết liệt luật lâm nghiệp.
Cùng với các nội dung của Hiệp định Đối tác tự nguyện về thực thi lâm luật, quản trị rừng và thương mại lâm sản.
tổng cục lâm nghiệp đạt mục tiêu tỷ lệ chay phủ rừng toàn quốc đạt bốn mươi một tám mươi năm diện tích rừng bị thiệt hại so với năm hai nghìn mười tám